Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Nam khóa 18 nhiệm kỳ 2016-2021 đã khai mạc kỳ họp thứ 11, kỳ họp cuối năm.
Tại kỳ họp, các đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Nam đã tập trung trí tuệ, nghiên cứu thảo luận dân chủ.
Tham gia đóng góp các ý kiến tâm huyết, chất lượng, phản ánh tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Đồng thời thông qua và quyết định nhiều nội dung mới quan trọng nhằm tiếp tục thể chế hóa chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, chương trình kế hoạch của tỉnh.
Qua đó thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống nhân dân.